Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập có nhiệm vụ chính là điều trị, chăm sóc và nuôi dưỡng người bệnh phong ở tuyến cao nhất của khu vực Bắc Trung Bộ.
Đồng thời khám chữa bệnh đa khoa cho nhân dân trong vùng.
Với những nhiệm vụ khá nặng nề như vậy, nguồn nhân lực luôn là đòi hỏi cấp thiết và cũng là khó khăn chủ yếu của bệnh viện.
Tại Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập, trong khoảng 15 năm nay, số cán bộ y bác sĩ xin nghỉ việc đã lên tới khoảng 25 người.
Điều này khiến cho công tác khám chữa bệnh gặp khá nhiều khó khăn bởi để tuyển dụng và đào tạo đội ngũ nhân lực có chất lượng là không hề đơn giản. Cái khó khăn.
Ở đấy thì nói chung là chủ yếu là cái nguồn nhân lực của bệnh viện. Nguồn nhân lực của bệnh viện thì hiện tại thì bệnh viện trong những năm qua thì đã cố gắng đào tạo rất là nhiều nguồn nhân lực có chất lượng cao, nhưng mà do cái điều kiện vật chất tinh thần ở chỗ này, tinh thần không nói nhưng mà điều kiện vật chất thì đồng lương và chủ yếu cán bộ đấy chủ yếu là sống bằng cái đồng lương của nhà nước thôi, không có nguồn thu nhập khác.
Hoàn cảnh kinh tế khó khăn quá người ta bỏ đi, đào tạo được rồi thì là họ lại bỏ đi.
Mà cơ chế không có cơ chế nào để mà ràng buộc họ ở lại cả, rất là khó khăn vấn đề này.
Chính sách thu hút không có, cho nên là bác sĩ về đây là rất là hiếm, rất là khó.
Để khắc phục tình trạng trên, Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập đã mở thêm dịch vụ khám đa khoa.
Giúp cho các y bác sĩ có thêm nguồn thu nhập và có những chính sách thu hút nhân lực.
Tuy nhiên, kết quả vẫn chưa được như mong muốn.
Tạo ra một số nguồn thu ngoài cái khám điều trị ở khu vực bệnh viện Phong này, bệnh viện còn mở mang ra một cái khu khám bệnh đa khoa ngoài thị xã Hoàng Mai thì cũng có thêm một nguồn thu nhập để hỗ trợ cho những người bác sĩ về đây. Ví dụ chính sách thu hút bệnh viện thì bác sĩ mới ra trường về đấy thì được bệnh viện hỗ trợ thêm là 15 triệu đồng. Với bác sĩ chuyên khoa 1 là hỗ trợ 20 triệu đồng.
Bác sĩ có trình độ chuyên khoa 2 và tiến sĩ thì hỗ trợ 30 triệu đồng.
Nhưng mà số lượng đó rất là ít, tức là số lượng mà số kinh phí đó rất ít ỏi so với tư nhân ở ngoài.
Trong thời gian tới, nhiệm vụ chăm sóc, nuôi dưỡng, điều trị phục hồi chức năng cho người bệnh phong.
Cũng như khám chữa bệnh đa khoa cho nhân dân tại khu vực của Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập.
Vẫn còn rất nặng nề, những khó khăn về nguồn nhân lực cần sớm được khắc phục.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, đáp ứng nhu cầu của người bệnh.